Lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã phối hợp với Sở An ninh tỉnh Khăm Muộn của Lào.
Vừa bắt hai đối tượng người Lào dùng xe ô tô vận chuyển 41.000 viên ma túy tổng hợp đang móc nối tìm cách đưa sang Việt Nam để tiêu thụ.
Trước đó tại bản Na Khăm, huyện Ma Hà Say, tỉnh Khăm Muộn, Lào, cách cửa khẩu quốc tế Na Phào Cha Lo khoảng 120 km.
Lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình phối hợp với Sở An ninh tỉnh Khăm Muộn bắt giữ hai đối tượng người Lào là Mịt Luông Súc Văn Nạ Vông, 42 tuổi.
Quê ở bản Phôn Khám, huyện Bò Ly Khăn, tỉnh Bua Ly Khăm Say, Lào và Thảo Khăm Cộ Sai Sông Phu, 40 tuổi, quê ở bản Pung Nưa, huyện Hin Bun, tỉnh Khăm Muộn, Lào, thu 41.000 viên ma túy tổng hợp và nhiều tăng vật khác.
Cả hai đối tượng đều khai nhận mua số ma túy tổng hợp trên từ Lào, đang tìm cách móc nối đưa sang Việt Nam tiêu thụ, chưa kịp thực hiện hành vi của mình thì bị bắt giữ.